Báo Giao thông đưa tin, ngày 7 tháng 12 theo giờ Việt Nam, hãng tin Reuters dẫn lời thư ký báo chí Nhà Trắng Jen Psaki cho biết.
Chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden sẽ không cử đại diện ngoại giao hoặc quan chức tới tham dự Olympic mùa đông 2022 và Paralympic Games tại Bắc Kinh.
Bà Psaki chỉ trích Bắc Kinh về tội ác chống lại con người tại Tân Cương và một số hành vi lạm dụng quyền con người khác.
Song thư ký báo chí Nhà Trắng khẳng định quyết định trên không ảnh hưởng đến việc các vận động viên tham gia sự kiện.
Chúng tôi hoàn toàn ủng hộ các vận động viên của đội tuyển Mỹ tham gia sự kiện. Chúng tôi luôn đứng sau và cổ vũ họ từ quê nhà, bà Psaki nói.
Trước đó, Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken cho biết, Mỹ đã tham vấn với các liên minh để cùng có cách tiếp cận chung về sự kiện Olympic Bắc Kinh.
Hiện chưa có các nước đồng minh của Mỹ có nối gót hay không.
Theo ông Neil Pelson, cựu chủ tịch hệ thống CBS Sports.
Người giám sát các thỏa thuận mua bản.
Quyền phát sóng truyền hình nội địa về sự kiện Olympic cho rằng.
Quyết định tẩy chay ngoại giao sẽ đặt các doanh nghiệp tài trợ của Olympic vào tình huống khó xử.
Đại sứ quán Trung Quốc tại thủ đô Washington, Mỹ chưa bình luận về diễn biến trên.
Tuy nhiên, tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh cách đây ít ngày.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Triệu Lập Kiên từng nói.
Việc kêu gọi tẩy chay là vấn đề rất lớn và nên dừng lại.
Không nên để ảnh hưởng tới hoạt động đối thoại, hợp tác giữa Trung Quốc và Mỹ trong các lĩnh vực quan trọng.
Nếu Mỹ khăng khăng làm theo ý của mình, Trung Quốc sẽ thực hiện các biện pháp đối phó kiên quyết, ông Triệu nói.
Theo VOV, Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ đã liệt kê 83 quốc gia vào danh sách khuyến cáo đi lại ở mức 4.
Mức cao nhất, và trong ngày 6 tháng 12 đã bổ sung thêm ba nước bao gồm Andorra, Síp và Liechtenstein.
Mỹ từ ngày 6 tháng 12 đã bắt đầu thực hiện quy định yêu cầu mọi hành khách quốc tế đi bằng đường hàng không tới Mỹ.
Phải có kết quả xét nghiệm âm tính với covid mười chín một ngày trước khi bay.
Trước đó, các hành khách đã tiêm phòng chỉ cần có kết quả xét nghiệm âm tính 3 ngày trước khi bay.
Trong khi đó, từ ngày 29 tháng 11, Mỹ đã cấm gần như toàn bộ hành khách nước ngoài vào Mỹ từ 8 quốc gia ở khu vực Nam châu Phi.
Do lo ngại về sự lây lan của biến thể Omicron.
Phát ngôn viên Nhà Trắng Jen Psaki ngày 6 tháng 12 cho biết.
Các giới hạn đi lại này hiện đang được thảo luận và đánh giá lại trên cơ sở hàng ngày.
Theo báo Tiền Phong, ngày 30 tháng 11, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam ban hành văn bản số 8.
Về việc triển khai áp dụng tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Song song với việc thực hiện chuyển đổi từ thẻ nội địa sang thẻ chip nội địa.
Và dừng phát hành thẻ từ nội địa sau thời điểm 31 tháng 3 năm 2021.
Ngân hàng Nhà nước đồng thời quy định trách nhiệm các tổ chức thanh toán thẻ.
Trong thực hiện lộ trình chuyển đổi ATM và thiết bị chấp nhận thẻ tại điểm bán đang hoạt động tại Việt Nam.
Ngân hàng Nhà nước khẳng định lộ trình này phải tuân thủ tiêu chuẩn cơ sở về thẻ chip nội địa.
Không có quy định về việc từ chối chấp nhận giao dịch thẻ.
Đối với thẻ từ nội địa đang lưu hành.
Ngân hàng Nhà nước yêu cầu các tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ.
Cần ra soát quy định pháp luật, hợp đồng hoặc thỏa thuận giữa tổ chức phát hành thẻ.
Với chủ thẻ về việc phát hành và sử dụng thẻ ngân hàng.
Đảm bảo các giao dịch thẻ của chủ thẻ diễn ra thông suốt, an toàn.
Không ảnh hưởng đến quyền lợi của chủ thẻ và không đưa ra các chính sách.
Quy định trái với quy định pháp luật về hoạt động thẻ ngân hàng.
Ngân hàng Nhà nước cũng đề nghị các vị triển khai biện pháp truyền thông.
Về việc khách hàng có thẻ từ nội địa tại ATM, POS, kênh Internet, Internet Banking.
Di động, mobile banking, quầy giao dịch theo đúng quy định của pháp luật.
Để tránh hiểu lầm, gây hoang mang ảnh hưởng đến quyền lợi của khách hàng.
Uy tín của hoạt động ngân hàng nói chung và hoạt động thẻ ngân hàng nói riêng.
Các tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ cần tăng cường chính sách khuyến khích.
Hỗ trợ khách hàng thực hiện chuyển đổi từ thẻ từ nội địa sang thẻ chip nội địa.
Tuyên truyền các tiện ích, tính năng ưu việt, an toàn của thẻ chip nội địa.
Và rủi ro liên quan đến việc tiếp tục sử dụng thẻ từ nội địa.
Đồng thời, hướng dẫn khách hàng là chủ thẻ sử dụng các kênh thanh toán điện tử khác.
Từ đó, có cách tiếp cận, biện pháp phù hợp để chủ thẻ sớm thực hiện chuyển đổi.
Sang thẻ chip nội địa, văn bản của Ngân hàng Nhà nước nêu rõ.
Ngân hàng Nhà nước đề nghị các tổ chức phát hành thẻ, tổ chức thanh toán thẻ.
Phối hợp với Chi hội thẻ ngân hàng, Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam.
Và Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam xây dựng và ban hành quy định.
Chuyển đổi trách nhiệm trong việc thực hiện chuyển đổi từ thẻ từ sang thẻ chip nội địa.
Chính thức áp dụng từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Trước đó, tại một hội nghị do Chi hội thẻ ngân hàng thuộc Hiệp hội Ngân hàng Việt Nam.
Tổ chức cuối tuần qua, đại diện Công ty Cổ phần Thanh toán Quốc gia Việt Nam cho biết.
Đến hết quý 3 năm 2021, toàn bộ việc chuyển đổi.
Thẻ theo báo cáo của các ngân hàng mới chỉ đạt 25.
Dự kiến của các tổ chức thành viên đến hết quý 4 năm 2021 đạt.
Chi hội thẻ ngân hàng đã kiến nghị ngân hàng nhà nước xem xét.
Bỏ quy định việc hoàn thành chuyển đổi 100% chip nội địa trong năm 2025.
Thành phố Hồ Chí Minh xin thí điểm đón khách quốc tế, không cần cách ly từ tháng 12.
Ủy ban Nhân dân tp Hcm trình Thủ tướng kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế.
Sử dụng hộ chiếu vaccine từ tháng 12. Đáng chú ý, không yêu cầu khách du lịch cách ly tập trung.
Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có văn bản trình Thủ tướng và Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Kế hoạch thí điểm đón khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh muốn thí điểm đón khách du lịch quốc tế bắt đầu từ tháng 12 năm 2021.
Mở rộng dần phạm vi trong năm 2022, không yêu cầu cách ly sau nhập cảnh khi áp dụng cơ chế hộ chiếu vaccine.
Cụ thể, từ tháng 12 năm 2021, Thành phố Hồ Chí Minh thí điểm cho phép các doanh nghiệp lữ hành quốc tế.
Đủ điều kiện đón khách quốc tế đến thành phố theo các chương trình du lịch trọn gói.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và chuyến bay quốc tế thường lệ.
Từ tháng 1 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh đón khách quốc tế đến thành phố từ các chuyến bay thuê chuyến.
Và chuyến bay quốc tế thường lệ theo các chương trình du lịch trọn gói tại tp hcm.
Hoặc kết hợp nhiều điểm đến giữa tp hcm và các địa phương đã được chấp thuận đón khách quốc tế.
Từ tháng 4 năm 2022, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở lại hoàn toàn đối với thị trường du lịch quốc tế.
Khách du lịch quốc tế phải đáp ứng đủ các điều kiện về tiêm vaccine ngừa covid mười chín.
Có xét nghiệm âm tính, có bảo hiểm y tế và có nội dung điều trị COVID-19 với mức trách nhiệm tối thiểu 50.000 USD.
Quy trình tổ chức đón và phục vụ khách quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thực hiện quy trình.
Thủ tục nhập xuất cảnh cho khách du lịch quốc tế tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Cảng hành khách quốc tế, cảng Sài Gòn.
Quy trình vận chuyển khách, quy trình đón và phục vụ khách du lịch quốc tế tại cơ sở lưu trú.
Điểm tham quan, cơ sở du lịch theo quy định của pháp luật và hướng dẫn của các bộ ngành trung ương.
Theo tờ trình, Thành phố Hồ Chí Minh nêu bối cảnh nhiều quốc gia Đông Nam Á mở cửa đón khách du lịch đem lại hiệu quả tích cực.
Bộ Ngoại giao đã tạm công nhận hộ chiếu vaccine của hàng chục quốc gia, các tỉnh như Khánh Hòa, Kiên Giang, Đà Nẵng, Quảng Ninh, Quảng Nam đã được chính phủ cho đón khách quốc tế sử dụng hộ chiếu vaccine.
Thành phố Hồ Chí Minh còn nhiều điều kiện cần thiết khác để đón khách du lịch quốc tế như tỷ lệ người dân đã được tiêm vaccine của thành phố Hồ Chí Minh cao.
Hệ thống y tế sẵn sàng về nhân lực, vật lực, trang thiết bị, vật tư y tế và đã có kinh nghiệm xử lý các tình huống phát sinh trong phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh là trung tâm du lịch của cả nước, đón hơn 8,6 triệu khách quốc tế trong năm 2019, chiếm gần 50% lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh chia ba giai đoạn để đón khách quốc tế trở lại.
Giai đoạn 1 là từ tháng 12 năm 2021, thí điểm đón khách quốc tế theo các chương trình du lịch trọn gói, khép kín thông.
Qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế, qua phương tiện du lịch đường thủy tại các khu vực, cơ sở dịch vụ du lịch được lựa chọn tại tp hcm.
Doanh nghiệp lữ hành được phép hoạt động phải đáp ứng đủ các điều kiện theo quy định.
Giai đoạn 2 từ tháng 1 năm 2022 mở rộng phạm vi đón khách du lịch quốc tế.
Cho phép tất cả các doanh nghiệp lữ hành quốc tế đủ điều kiện theo quy định được phép phục vụ khách du lịch quốc tế đến thành phố Hồ Chí Minh.
Thông qua các chuyến bay thuê chuyến và thương mại quốc tế thường lệ.
Thông qua các phương tiện du lịch đường thủy.
Trong giai đoạn này, khách có thể tham gia các chương trình du lịch kết hợp nhiều điểm đến.
Sau khi đã hoàn thành chương trình du lịch tại tp hcm trong thời gian 7 ngày.
Trước mắt kết nối Kiên Giang, Khánh Hòa, Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ninh và có thể bổ sung một số địa phương khác.
Nếu đáp ứng điều kiện và có đề xuất đón khách du lịch quốc tế.
Trước đó, tại hội nghị liên kết du lịch giữa thành phố Hồ Chí Minh và tỉnh Bến Tre.
Trong điều kiện thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Một trong những giải pháp để kích hoạt hoạt động du lịch liên tuyến giữa thành phố Hồ Chí Minh và Bến Tre.
Được lãnh đạo Ủy ban Nhân dân Tp Hcm đề xuất là kế hoạch thí điểm đón khách quốc tế.
Trở lại khi tình hình dịch bệnh được kiểm soát.
Bà Phan Thị Thắng, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hcm cho biết.
Các đơn vị cần có sự chuẩn bị ngay từ bây giờ, lộ trình mở cửa đón khách quốc tế.
Khi tình hình dịch bệnh trong nước được kiểm soát.
Hiện nay, Thủ tướng Chính phủ đã chấp thuận cho một số tỉnh thành mở cửa đón khách quốc tế.
Để đảm bảo các tiêu chí thích ứng an toàn với dịch covid mười chín.
Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch cũng vừa trình Thủ tướng Chính phủ hướng dẫn tạm thời.
Thí điểm đón khách quốc tế đến Việt Nam.
Cụ thể, với du khách đăng ký tour trên 7 ngày, sau khi được xét nghiệm âm tính trong ngày thứ bảy.
Có thể kéo dài hành trình du lịch sang địa phương khác, được phép đón khách.
Nhưng vẫn phải theo tour chọn gói khép kín.
Thành phố Hồ Chí Minh cũng đang có đề xuất xin triển khai sớm đón khách du lịch quốc tế.
Sau khi kiểm soát tình hình dịch bệnh và người dân được tiêm vaccine đạt tỷ lệ cao.
Bà Phan Thị Thắng nói.
Giai đoạn 3 sẽ mở cửa lại hoàn toàn đối với thị trường khách du lịch quốc tế.
Thời điểm bắt đầu sẽ căn cứ tình hình dịch bệnh thực tế.
Và trên cơ sở đánh giá kết quả đón khách du lịch quốc tế trong hai giai đoạn đầu.
Sở Du lịch tp hcm đã xây dựng dự thảo đề án tổ chức đón khách du lịch quốc tế.
Đến tp hcm sử dụng hộ chiếu vaccine cuối năm 2021 và năm 2022.
Sở Du lịch nhận định thành phố Hồ Chí Minh dù đang gặp nhiều khó khăn.
Song công tác phòng chống dịch ở thành phố đã đạt được một số kết quả tích cực.
Trong đó quan trọng nhất là tỷ lệ người dân được tiêm vaccine ngày càng cao.
Tính đến ngày 15 tháng 10 năm 2021.
Thành phố đã thực hiện tiêm tổng cộng được 12 539 422 liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó đã tiêm được 7 108 111 mũi một và 5 431 311 mũi hai.
Đạt tỷ lệ mũi một là 98,6 và mũi hai là 75,34%.